Tại Hà Nội, 40 đội Robotics và 50 học sinh thi đấu lập trình WeCode đến từ các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội đã cùng nhau tranh tài trong ngày hội Robothon và WeCode năm 2019 với chủ đề Công nghệ nông lương năm 2019.
Ngày hội là sự kiện thường niên do Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Hòa Lạc thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Học viện STEM tổ chức, trở thành một sân chơi bổ ích trí tuệ, khuyến khích sự sáng tạo dành cho các bạn học sinh đam mê STEM.
Năm nay, sự kiện được tổ chức với hai nội dung thi Robotics và WeCode. Phần thi Robotics sẽ tập trung vào kỹ năng lập trình với mục tiêu giành được số điểm cao nhất bằng cách thu hoạch quả, gieo hạt.
Còn ở nội dung lập trình WeCode, các thí sinh tự viết ra một trò chơi, một ứng dụng di động.
Hình hoạt họa hoặc viết một chương trình Windows hướng đến giải quyết các vấn đề lương thực tới năm 2030.
Căn cứ trên kết quả các đội dự thi tại thành phố trên cả nước, ban tổ chức sẽ lựa chọn các đội đủ điều kiện đại diện đoàn Việt Nam tham dự Ngày hội Robothon và WeCode quốc tế năm 2019 diễn ra vào tháng 11 tại Trung Quốc.